Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam của truyền hình Nhân dân.
Quý vị thân mến, Việt Nam là một trong những quốc gia có số lượng lễ hội truyền thống nhiều nhất khu vực và châu lục.
Mỗi một lễ hội thì lại mang những nét văn hóa tiêu biểu và giá trị riêng.
Giúp thế hệ trẻ hôm nay hiểu được công lao tổ tiên, thêm tự hào về truyền thống quê hương, đất nước.
Lễ hội như một sợi dây gắn kết cộng đồng, kết nối giữa quá khứ, hiện tại và tương lai.
Các lễ hội đã tạo dựng không gian văn hóa vừa trang trọng, linh thiêng nhưng cũng đầy rộn ràng, náo nức.
Từ ý nghĩa ấy, chương trình cuộc thi ảnh Vẻ đẹp Việt Nam số tháng 3 năm 2024 với chủ đề Lễ hội Việt Nam.
Mong muốn thông qua lăng kính của các nhiếp ảnh gia giới thiệu bức tranh toàn cảnh về các lễ hội Việt Nam.
Vừa đa dạng, phong phú, vừa đậm đà bản sắc của văn hóa của các dân tộc.
Và để bắt đầu chương trình, tôi xin phép được giới thiệu các thành viên ban giám khảo có mặt tại trường quay.
Hôm nay. Xin trân trọng giới thiệu vị giám khảo đầu tiên, nghệ sĩ nhiếp ảnh Vũ Anh Tuấn, Phó Chủ tịch Hội đồng Nghệ thuật Hội Nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam.
Giám khảo nghệ sĩ nhiếp ảnh Hoàng Ngọc Thạch, đại diện Hội nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam.
Và cuối cùng, họa sĩ Nguyễn Quang Trung, Trường Đại học Sân khấu Điện ảnh Hà Nội.
Một lần nữa trân trọng cảm ơn các vị giám khảo đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Với chủ đề Lễ hội Việt Nam, kết thúc thời hạn nhận ảnh, ban tổ chức chúng tôi đã nhận được hơn 900 tác phẩm của gần 300 tác giả.
Ở khắp mọi miền Tổ quốc gửi về cho chương trình.
Những con số ấn tượng này giúp cho chúng ta thấy được sự trân quý mà các nhiếp ảnh gia đã dành cho kho tàng văn hóa truyền thống của dân tộc.
Sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi công tác chấm ảnh vòng sơ loại của ban giám khảo.
Cũng như là danh sách các tác phẩm lọt vào vòng bình chọn trực tiếp của chương trình.
Cái đề tài của các tác giả ghi nhận ở đây thì cũng có rất nhiều.
Ta thấy là có thể là ở miền núi rồi thì miền biển, rồi những cái lễ hội mang tính chất truyền thống. Những.
Có những cái lễ hội mà dành cho những cái làng nghề hay là những cái lễ hội để tôn vinh những cái vị anh hùng dân tộc.
Thì ở đây cho thấy đều có đủ cả.
Chủ đề lễ hội tôi nghĩ là nó cũng dễ cho các tác giả gửi ảnh dự thi.
Vì cái lễ hội của Việt Nam thì nó cũng là cũng nhiều, hàng nghìn cái lễ hội.
Cá nhân anh Thạch thì anh nhận xét nào về cái chất lượng của những cái ảnh mà cái lễ hội gửi cái đợt dự thi lần này?
Vâng, lần này thì với số lượng ảnh cũng tương đối lớn.
Và nhất là ảnh bộ ấy.
Chụp cũng khá phong phú.
Các lễ hội từ làng, xã cho đến các lễ hội cấp quốc gia của chúng ta ở Việt Nam chúng ta. Nhưng mà có rất.
Nhiều những hình ảnh, tức là những lễ hội quen thuộc, quá quen thuộc.
Nhưng mà điều quan trọng nhất là những góc máy quen thuộc.
Một tác giả gửi một series ảnh cùng trong một lễ hội mà cứ đều đều đều đều như nhau.
Ảnh đơn đấy anh ạ.
Vâng, thế thành ra là chính là cái vòng sơ loại là cái vòng của anh em giám khảo cũng làm việc cũng tương đối vất vả.
Đây là một bức ảnh đơn tôi nghĩ là cũng là rất là vui.
Và có lẽ là.
Tôi cũng rất thích cái bức ảnh này là nó.
Không phải là chỉ cần chụp cái lễ hội là cái hoạt động xung quanh cái sự kiện.
Những hình ảnh bên lề lễ hội cũng hay.
Đây là một con đường mà có cái xe mà những người đi dự lễ hội xếp hàng dài đông đấy.
Nhưng mà coi như có bức ảnh này tôi nghĩ nó có lẽ là nó cũng có nhiều thiếu sót anh Trung nhỉ? Và bãi đỗ xe.
Tôi thấy trên cái bức ảnh này thì.
Thực ra thì tôi cũng rất là đồng ý với cả các.
Giám khảo về cái tính thú vị của cái bức ảnh này.
Ở đây chúng ta nhìn thấy là.
Thực ra thì đại đa số những cái lễ hội của chúng ta đấy.
Thì tại vì là chúng ta tổ chức là nó.
Không phải mang tính chất chuyên nghiệp.
Mà chúng ta ở các địa phương tổ chức ấy.
Cho nên là nó khá là lộn xộn.
Thế nhưng mà chúng ta thấy đây là một con đường.
Nó xe được xếp nó khá là ngăn nắp.
Và tôi nghĩ là chắc chắn là tác giả cũng có một cái dụng ý gì đấy.
Khi mà muốn tạo ra một con đường.
Nó có nó.
Nó có cái hình cái chữ S nổi bật lên.
Có đường cong mềm mại.
Sau đấy là ở hai bên thì tác giả dìm đi.
Để mà làm cho nổi bật con đường này lên.
Tôn con đường lên. Vâng.
Nhưng mà ở đây thì cái ý đồ đấy.
Thì nó cũng thú vị thôi.
Hoàn toàn chúng ta có thể là khai thác tất cả những cái yếu tố.
Xung quanh cái lễ hội.
Thế nhưng mà ở đây thì chỉ có một cái chút đó là cái.
Có lẽ là các anh có thấy là.
Cái tác giả hình như là.
Dùng kỹ thuật xử lý hậu kỳ.
Nó hơi nặng tay.
Khi nhìn vào đây nó hình ảnh nó hơi hơi bị cứng.
Tôi nghĩ là nếu mà có một kỹ thuật xử lý.
Phù hợp thì có nghĩa nó sẽ ấn tượng.
Anh thấy thế nào?
Vâng, tôi cũng đồng ý quan điểm của anh Trung.
Phần kia nó tối.
Nó tối một cách nó không được tự nhiên.
Chính xác ra là mình xử lý hơi vụng về.
Kể cũng hơi tiếc nhỉ.
Cái bức ảnh này nó.
Tôi nghĩ là không cần phải xử lý.
Không phải dìm xung quanh làm gì.
Đâm ra cái con đường này nó đâm ra nó lại trắng quá.
Nó như kiểu kỹ thuật nhiếp ảnh của mình gọi là lốp.
Bị quá sáng.
Xung quanh thì nó lại dìm đi rồi nó lại xám xịt đi trông nó có lẽ là chỉ cần cứ để cũ thôi, cứ để cũ để, tức là để.
Thì nó rõ hơn.
Chứ bây giờ cái đầu người của cái người kia.
Thì lại gối vào.
Đâm ra che khiến cho nó không biết là cái nội dung chính là gì.
Xin mời các anh xem.
Những hình ảnh khác. Vâng.
Từ hơn 900 tác phẩm ảnh.
Gửi về tham dự chương trình.
Ban tổ chức đã lựa chọn ra 10 tác phẩm ảnh xuất sắc nhất.
Lọt vào vòng bình chọn trực tiếp của chương trình.
Tác phẩm số 1.
Lễ hội hoa gạo xã Tam Sơn.
Tác giả Đậu Thanh Bình đến từ Hà Tĩnh.
Tác phẩm số 2.
Nô nức hội vật làng Vĩnh Khê.
Tác giả Trần Đạt đến từ Hải Phòng.
Tác phẩm số 3.
Đường đua Mường Lò, tác giả Phạm Paris đến từ Yên Bái.
Tác phẩm số 4.
Xòe Thái của tác giả Trần Văn Sinh đến từ Vĩnh Phúc.
Tác phẩm số 5.
Xem hội, tác giả Đào Tiến Dũng đến từ Lai Châu.
Tác phẩm số 6.
Hội Vật Tay, tác giả Đặng Thiện Trân đến từ Hà Tĩnh.
Tác phẩm số 7.
Bộ ảnh Xuân về trên bảng Giang Păng.
Tác giả Nguyễn Xuân Tình đến từ Yên Bái.
Tác phẩm số 7.
Bộ ảnh lễ hội Dinh Thầy Thím.
Tác giả Nguyễn Văn Anh đến từ Bình Thuận.
Tác phẩm số 9.
Bộ ảnh độc đáo lễ rước lửa đêm giao thừa ở La Xuyên.
Tác giả Phan Huy Thiệp đến từ thành phố Hà Nội.
Tác phẩm số 10.
Bộ ảnh Lễ kết giới Shayma.
Tác giả Đinh Công Tâm đến từ Sóc Trăng.
Trên màn hình hiện nay là 10 tác phẩm đã lọt vào vòng bình chọn trực tiếp.
ngay bây giờ

Chúng ta sẽ cùng phân tích kỹ hơn.
Cụ thể hơn, về 10 tác phẩm này.
Để tìm ra các giải thưởng của chương trình.
Câu hỏi đầu tiên thì được xin phép.
Hỏi giám khảo Vũ Anh Tuấn ạ.
Thật là thú vị khi ông là giám khảo.
Đã từng chấm cái chủ đề này.
trong năm một nghìn chín trăm hai mươi ba
Vậy thì ông có những cái so sánh nào về những cái tác phẩm?
Trong năm 2023 và năm nay không thưa ông?
Trước khi so sánh.
cái cuộc thi của năm một nghìn chín trăm hai mươi ba
và năm một nghìn chín trăm hai mươi bốn
Thì phải nói là cái chủ đề này thì nó là rất là rộng.
Nó khiến cho các tác giả.
Có nhiều cái điều kiện.
Và cơ hội để gửi ảnh.
trong cái số ảnh từ năm một nghìn chín trăm hai mươi ba và một nghìn chín trăm hai mươi bốn đến đây
Thì những ảnh.
Mà về lễ hội.
Là những lễ hội mà mang tính chất truyền thống.
Và lớn thì được các tác giả.
Quan tâm đến nhiều hơn.
Chính vì thế cho nên là.
Cái việc mà bản thân tôi.
được tiếp xúc từ năm một nghìn chín trăm hai mươi ba đến năm một nghìn chín trăm hai mươi bốn này
Có lẽ là cũng là.
Một cái điều mà.
Khiến cho tôi cũng phải.
Cân nhắc khi lựa chọn.
Nhưng mà có lẽ cũng là khiếu cho các tác giả.
Cũng lần sau có khi phải.
Gửi ảnh để mà.
Cũng phải lựa chọn làm sao mà gửi.
Cũng đừng có lặp lại những cái hình ảnh.
Của những cái năm cũ.
Vậy thì thưa giám khảo Nguyễn Quang Trung.
Anh có nhận xét gì về những mặt được?
Và những mặt hạn chế của những cái tác phẩm.
Trong top 10 lần này ạ?
Sau khi mà xem.
Rất nhiều các cái ảnh.
Mà các tác giả đã gửi về đây.
Thì chúng tôi đã.
Chọn ra được 10 tác phẩm ảnh.
Vào vòng chung kết.
Và ở đây 10 tác phẩm ảnh này.
Thì nó thứ nhất là nó đại diện cho.
Những cái tác phẩm mà tiêu biểu nhất.
Có giá trị nghệ thuật.
Và có cái.
Truyền đạt được những cái.
Đúng những cái chủ đề của cuộc thi nhất.
Những tác phẩm đây nó thể hiện.
Đầy đủ tất cả những cái.
Màu sắc của cái.
Những lễ hội của chúng ta.
Anh Tuấn vừa mới nói lúc nãy đấy.
Đó là các tác giả của chúng ta.
Đã có một cái sự quan sát.
Tương đối là tỉ mỉ.
Rồi đã có một cái quá trình.
Mà làm việc rất là hiệu quả.
Để cho chúng ta có được những cái bức ảnh.
Tôi nghĩ là ở đây nó cũng không ít.
Những bức ảnh nó có tính độc đáo ở đây.
Vâng, xin cảm ơn phần nhận xét của ban giám khảo.
Ngay bây giờ xin mời bà.
Biên tập viên Phạm Thanh.
Chuyển các phiếu bình chọn cho ban giám khảo.
Để chúng ta có thể bắt đầu tìm ra các tác phẩm đoạt giải của chương trình này.
Trên tay của các giám khảo.
Là phiếu bình chọn và ngay sau đây.
Chúng ta sẽ cùng tìm ra giải ba của chương trình.
Chúng tôi sẽ lần lượt đọc tên 10 tác phẩm.
Các giám khảo sẽ quyết định.
Giơ phiếu hoặc không giơ phiếu.
Với từng tác phẩm được chúng tôi công bố.
Mỗi giám khảo sẽ có quyền giơ phiếu bình chọn.
Cho 5 tác phẩm.
Tác phẩm nào đạt hai sự đồng thuận trở lên.
Sẽ giành giải ba của chương trình.
Sau đây thì tôi xin phép được bắt đầu.
Tác phẩm Lễ hội Hoa gạo xã Tam Sơn.
Của tác giả Đậu Thanh Bình đến từ Hà Tĩnh.
Vâng, tác phẩm này thì chưa nhận được.
Sự bình chọn nào đến từ ban giám khảo.
Tôi xin giới thiệu tác phẩm tiếp theo.
Tác phẩm Nô nức hội vật làng Vĩnh Khê.
Của tác giả Trần Đạt.
Có giám khảo nào lựa chọn.
Tác phẩm này không ạ?
Và tác phẩm này.
Vẫn chưa được lựa chọn ạ.
Tiếp theo là tác phẩm Đường đua Mường Lò.
Của tác giả Phạm Paris.
Đến từ Yên Bái ạ.
Tôi xin phép được.
Liên hệ với hai tác giả.
Có hai tác phẩm là.
Đường đua Mường Lò.
Và tác phẩm Xuân về trên bản Giàng Pằng.
Để tìm hiểu về một số thông tin.
Về hoàn cảnh sáng tác.
Của hai tác giả.
Cho cái quá trình mà để bọn tôi bình chọn tác phẩm.
Chương trình thì xin phép kết nối đầu tiên.
Với tác giả Phạm Paris.
Với tác phẩm Đường đua Mường Lò.
Chúng tôi đang ở chương trình Vẻ đẹp Việt Nam.
Hiện tại chúng tôi đang.
Nhìn thấy tác phẩm.
Đường đua Mường Lò của anh.
Tôi muốn hỏi.
Về cái hoàn cảnh sáng tác.
Một số những cái thông tin.
Về cái lễ hội của.
Anh đang anh chụp bức ảnh này.
Anh gửi về chương trình Vẻ đẹp Việt Nam ạ.
Dạ vâng ạ.
Tác phẩm Đường đua Mường Lò thì.
Đấy là một cái giải đua.
Năm Giáp Thìn vừa rồi ạ.
Có rất là nhiều các cái nải ngựa.
Ở khu vực Tây Bắc đến tham dự.
Tôi muốn hỏi thêm thông tin.
Về.
về cái lễ hội này của chúng ta
Tổ chức thường niên hay không?
Quá trình mà.
Anh sáng tác.
Anh có khó khăn gì?
Trong cái việc.
Mà anh ấy lựa chọn góc máy.
Giải đua ngựa này.
Đây là lần thứ nhất.
Của Mường Lò.
Trường đua bắt đầu vừa.
Mới hình thành.
Được một năm ạ.
Mình vừa chụp.
Nhưng mà mình làm nào?
Đấy phải né tránh.
Những cái pha mà.
Ví dụ ngựa.
Nó có thể là.
Nó lao vào ạ.
Trong khi mà chụp.
Tôi đã thấy là.
Có những rất nhiều.
Lài ngựa đã văng.
Từ trên ngựa xuống.
Bởi vì những con ngựa bất kham.
Nó chạy rất là ghê.
Đấy là cái khó khăn nhất.
Mà mình phải tìm được.
Một cái vị trí nào.
Có thể là tiếp cận.
Mà chụp được ảnh.
Và cũng phải làm nào.
Cho thật an toàn ạ.
Dạ vâng ạ.
để tiếp nối chương trình
Thì bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục.
Kết nối với tác giả.
Nguyễn Xuân Tình.
Với bộ ảnh.
Xuân về trên bảng Giang Pẳng.
Dạ vâng ạ.
Cho hỏi đây có phải số điện thoại.
Của tác giả Nguyễn Xuân Tình không?
Vâng, vâng, đúng rồi.
Vâng ạ.
Chào anh ạ.
Tôi gọi điện từ chương trình.
Cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam.
Của truyền hình nhân dân.
Hiện nay thì công tác.
Chấm ảnh của ban giám khảo.
Đang diễn ra tại trường quay.
Của truyền hình nhân dân.
Và giám khảo của chương trình thì.
Đang muốn kết nối với anh.
Để có một vài cái câu hỏi.
Về thông điệp cũng như.
Về bố cục.
và khoảnh khắc
Của tác phẩm mà anh đã thực hiện ạ.
Báo cáo với các anh chị.
Như này.
Cái tác phẩm Xuân về trên bản Tràng Pằng.
Tôi chụp.
Tại xã Triềng Đô.
Của huyện Thường Tín.
bảng giang bằng
Ban huyện Văn Chấn.
Cái tác phẩm này.
Thì tôi vừa chụp.
Trong cái thời gian.
Đây là cái đợt Tết vừa rồi.
Năm đầu tiên.
Huyện Văn Chấn tổ chức.
Tết cho bà con.
Vì cái đường lên bản này.
Rất khó khăn.
Là trên bản này.
Cũng rất nghèo.
Ở độ cao.
1.700 mét.
Có những biển.
Người dân còn nghèo.
Không có đường.
Bê tông lên tận bản.
Hôm ấy là.
Huyện tổ chức.
Cho bà con trên đấy.
Đoàn anh em chúng tôi.
Thì bà con.
cách gọi bánh trưng
Người Kinh.
Và cái đó nói chung.
một người kinh
Lần đầu tiên.
Bà con người dân.
Tộc Mông ở trên bản.
Để được tiếp xúc.
Với cái bánh chưng.
Trên vùng cát.
Cái lễ hội.
Các anh chị là.
Ở trên này.
Gần như là.
Không có được.
Khoảng 7.
Km lên đến bản.
Cho nên là.
Bây giờ vẫn chưa biết đến.
Mặc dù trên này.
Có một phong cảnh.
Tuyệt vời luôn.
Rồi, rất đẹp.
Chúng tôi cũng đang mong đợi.
Một thời gian tới.
Xin được cảm ơn.
Tác giả Nguyễn Xuân Tình ạ.
Sau khi mà.
Liên lạc với hai tác giả.
Thưa ban giám khảo là.
Mình có những lựa chọn như thế nào?
Với tác phẩm này ạ?
Đã có hai phiếu bình chọn ạ.
Các thành viên ban giám khảo.
Có thể cho một vài nhận xét.
Đối với tác phẩm.
Nhận được giải ba lần này ạ?
Cá nhân tôi thì.
Chia sẻ lúc đầu.
Về cái lễ hội.
Việt Nam.
Và thường là.
Từ trước đến giờ.
Các tác giả hay gửi những cái.
Sự kiện lớn.
Vừa rồi chúng tôi.
Trong thành phần ban giám khảo.
Trong vòng sơ loại.
Có thống nhất.
Quan điểm với nhau.
Nên lựa chọn.
Những cái ảnh.
Mà chủ yếu là.
Những cái ảnh.
Hoạt động văn hóa.
Mà có lẽ là.
Ít người được biết đến.
Và càng mới.
Là càng tốt.
Chính vì thế.
Cho nên là.
Không phải là tôi.
Dơ phiếu bình chọn.
Mà tôi không.
Đồng ý với bức ảnh này.
Mà tôi cũng rất là.
Đồng ý bức ảnh này.
Đây là cái sự.
Kiện văn hóa.
Tôi nghĩ là rất là tốt.
Ủng hộ bức ảnh này.
Vào giải ba.
Rồi là nhận xét.
Của giám khảo Anh Tuấn.
vậy thì không biết là
Đối với giám khảo Quang Trung.
Một người mà.
Dành rất nhiều.
Bức ảnh này.
Và đã được giao lưu.
Nghe những lời.
Chia sẻ của tác giả.
Thì anh có cảm nhận.
Như thế nào?
về tác phẩm
Đoạt giải ba lần này.
Thì tôi cũng đã.
Đến với Tây Bắc.
Từ cái thời còn là sinh viên.
Thì cái hình ảnh mà.
Con ngựa đấy.
Trên ngựa thồ.
Trên lưng này.
Rồi những con ngựa.
Ở trên đồng bào.
Dân tộc sử dụng ấy.
Rất là nhiều.
Trở về Tây Bắc ấy.
Mà chúng ta sẽ không thấy.
Hình ảnh cái con ngựa nữa.
mà chúng ta chỉ thấy
Những cái chiếc xe máy.
Những cái xe.
Mà nó chạy.
Ở trên đỉnh núi.
Đấy là chúng ta sẽ thấy.
Cũng không hay.
Và con ngựa.
Ở Tây Bắc.
Thì nó gắn bó.
Đồng bào dân tộc ấy.
Là nó giống như.
Người thân gia đình.
Khi mà đồng bào.
Gọi là mệt mỏi.
Hay là đi về bản.
Là nằm trên lưng thôi.
Là con ngựa.
Nó đã tự động.
Nó đi về.
Cho nên là tôi.
Rất có ấn tượng.
Với cả những cái hình ảnh.
Như thế này.
Và cái việc.
Mà chúng ta nghe nói đấy.
Là tác giả chụp ảnh ấy.
Đây là một hoạt động.
Mà địa phương.
Người ta khôi phục lại.
hoặc là người ta mới tổ chức lại
Một cái hoạt động đua ngựa như này.
Thì tôi nghĩ.
Đây là cũng là một cái.
Mà chúng ta cũng nên.
Để mà làm sao mà.
Thứ nhất là ta tôn vinh được.
Cái văn hóa.
Cái thứ hai nữa là.
Chúng ta cũng là.
Để duy trì.
Một cái nét đẹp nào đó.
Của đồng bào dân tộc.
Vì lý do đó.
Tôi chọn tác phẩm này.
Vào giải ba.
Xin cảm ơn giám khảo.
Với các giám khảo.
Thì theo ông thì.
Ông có đóng góp như thế nào?
Để cái bức ảnh này.
Có thể đẹp hơn.
Hoàn thiện hơn nữa không?
Các anh đây có xem.
Rất nhiều những bức hình.
Chụp về đua ngựa.
Cụ thể là ở.
Thường thường là.
Những tác phẩm.
Chụp với đua ngựa.
Thì thường là.
Chụp ngang và.
Có thể là.
Hoặc là có thể là.
Một kỹ xảo nào đấy.
Nó bị mờ đi.
Thì tác giả.
Một góc máy.
Theo tôi cái góc máy này.
Nó rất táo bạo.
Mà cũng như là.
Chúng ta vừa kết nối.
Với cả tác giả đấy.
Thì anh ấy nói là.
Vừa đủ cự ly.
Để an toàn.
Mà lại vừa có.
Được góc máy.
Thì cái đó.
Là một điều rất thành công.
Thứ hai là khoảnh khắc.
Tung vó hết lên bay.
Bay lên trên.
Không chạm đất.
Để bứt tốc.
Về đích.
Và tôi cũng rất ấn tượng.
Với nhân vật phụ.
Tức là nài ngựa thứ tư.
Và chính cái đó.
Cho bức ảnh.
Nó càng thêm hoàn hảo.
Đó là về bố cục.
Nhưng mà tôi chỉ hơi tiếc là.
Đã nhận xét là.
Góc máy trực diện rồi.
Hơi hơi hướng máy lên rồi.
Nhưng mà hướng lên một chút nữa.
Thì ấn tượng nữa.
Vâng, xin cảm ơn.
Quý vị và các bạn thân mến.
Bên cạnh bầu không khí sôi động.
Rực rỡ sắc màu.
Của các lễ hội Việt Nam.
Tháng 3 còn là dịp.
Để mọi người bày tỏ.
Lòng biết ơn.
Và tri ân.
Tới những người phụ nữ thân yêu.
Điều này đã trở thành nét văn hóa.
Của nhiều quốc gia.
Và Việt Nam cũng vậy.
Với chủ đề.
Mẹ yêu con.
Đối với nhiếp ảnh gia Lê Bích.
Tác phẩm ảnh trưng bày.
Trong triển lãm cá nhân.
Diễn ra tại Hà Nội.
Vào đầu tháng 3 vừa qua.
Như những lời chúc.
Mà anh dành cho một nửa thế giới.
Theo cách thật đặc biệt.
Triển lãm ảnh Mẹ yêu con.
Gồm 30 bức ảnh.
Về những khoảnh khắc giữa mẹ và con.
Tuy đời thường.
nhưng ấm áp và yêu thương.
Được nhiếp ảnh gia Lê Bích.
Thực hiện trong khoảng thời gian gần 20 năm.
Trên hành trình ấy.
Tác giả Lê Bích.
Đã đi dọc từ các tỉnh miền núi phía Bắc.
Tới các tỉnh miền Trung.
Với chiếc máy ảnh bầu bạn.
Anh đã gặp gỡ, trò chuyện.
Và chớp được những giây phút đầy cảm xúc chân thực.
Như thước phim sống động.
Về câu chuyện bình dị của mẹ và con.
Khi tôi bắt đầu chụp ảnh.
Thì tôi cũng đi theo các thầy.
Đi theo các bạn.
Lên vùng cao thì thấy cái hình ảnh của mẹ.
Điệu con, đi chợ, làm nương.
Hoặc là ngay trước hiên nhà thôi thì rất là đẹp.
Mặc dù là thời tiết khí hậu.
Rồi điều kiện sống rất là khắc nghiệt.
Nhưng mà cái tình cảm mẹ con này rất là đẹp.
Rất là mạnh mẽ.
Thì nó rất là dễ thể hiện thôi.
Và tôi muốn làm đầu tiên nó phải đa dạng, tức là không nó.
Về người dân tộc thiểu số.
Thì cũng chọn nhiều các dân tộc khác nhau.
Tày, Nùng, Dao.
Rồi là cả.
Miền biển, miền xuôi.
Không chỉ qua những cái việc mẹ yêu con.
Đằm thắm dịu dàng mà tôi muốn.
Có cả thể hiện cái nỗi đau.
Người mẹ khi mà con.
Bị lâm bệnh.
Thì nó đa dạng về cảm xúc hơn.
Thưởng thức các tác phẩm trưng bày.
Tại triển lãm Mẹ yêu con.
Công chúng sẽ bắt gặp câu chuyện về tình mẫu tử.
Sự gắn bó giản dị và thiêng liêng ấy.
Được hiện hữu trong từng khoảnh khắc ảnh.
Tràn ngập tình yêu thương.
Của các bà, các mẹ.
Trên những bản làng xa xôi.
Nơi dẻo cao, mờ sương.
Đến những nơi đồng bằng.
Dù khác vùng miền, dân tộc.
Dù là người Mông, Thái, Nùng.
Lô lô đen hay người Kinh.
Thì việc thể hiện tình cảm.
Với những đứa con yêu thương của mình.
Cũng rất tự nhiên.
Dù là trong giây phút lao động.
Vui chơi, nghỉ ngơi.
hay là trao truyền tri thức.
Mẹ yêu con của nhiếp ảnh gia Lê Bích.
Trong cái tập 30 ảnh ở đây.
Thì thực sự là rất là cảm động.
Vô cùng cảm xúc.
Tại vì mỗi một cái bức ảnh của nó.
Thể hiện ra một cái tình mẹ.
Giữa người mẹ và người con.
Trong ở đây thì có một cái điều đặc biệt.
Đấy là những bức ảnh.
Hoàn toàn là về những cái người mẹ.
Mà ở những cái vùng khác nhau.
Làm cho bản thân mình.
Khi là một người mẹ.
Cũng cảm thấy rất là nhiều.
Những cái tình cảm.
Mà đã được nhiếp ảnh gia Lê Bích.
Thể hiện trong cái cuộc triển lãm này.
Có thể thấy.
Tình mẫu tử đã.
Và luôn là nguồn cảm hứng bất tận.
Được nhiều nghệ sĩ tìm tòi.
Thể hiện đa dạng qua nhiều hình thức.
Và nhiếp ảnh cũng là một ngôn ngữ đặc biệt.
Triển lãm Mẹ yêu con.
ngay ở cách đặc biệt là một nguồn ngữ đặc biệt
Đã mang đến cho chúng ta nhiều cảm xúc.
Bởi sự dung dị.
Tự nhiên mà sâu sắc.
Như tình yêu thương của người mẹ.
Sự kiện như là món quà tặng tuyệt vời.
Mà Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam.
Và tác giả Lê Bích.
Dành tặng cho công chúng.
Trong dịp kỷ niệm Ngày Quốc tế Phụ nữ.
Mùng 8 tháng 3.
Như là một sự tri ân.
Đối với một nửa thế giới.
Tiếp nối chương trình.
Ngay sau đây chúng ta sẽ.
Đi tìm chủ nhân của hạng mục tiếp theo.
Giải nhì của cuộc thi.
Với giải thưởng này.
Mỗi thành viên ban giám khảo có tối đa hai lần được giơ phiếu.
Tác phẩm nào đạt từ hai phiếu bình chọn.
Sẽ giành giải nhì của cuộc thi.
Tôi xin phép đọc tên từng tác phẩm.
Tác phẩm Lễ hội hoa gạo xã Tam Sơn.
Của tác giả Đậu Thanh Bình.
Đến từ Hà Tĩnh.
Đây là một tác phẩm khá là đẹp.
Thể hiện được cái không gian.
Của cái lễ hội.
Và có bối cảnh.
Có chiều sâu.
Tác phẩm này thì chưa nhận được.
Sự bình chọn nào đến từ các thành viên.
Của ban giám khảo. Vâng.
Xin phép được cái tác phẩm tiếp theo ạ.
Tác phẩm Nô nức hội vật làng Vĩnh Khê.
Của tác giả Trần Đạt.
Đến từ Hải Phòng.
Vậy là đã không có phiếu bình chọn nào.
Dành cho tác phẩm này.
Xin được giới thiệu tác phẩm tiếp theo.
Là tác phẩm Xòe Thái.
Của tác giả Trần Văn Sinh.
Đến từ Vĩnh Phúc.
Một phiếu bình chọn đầu tiên.
Đến từ thành viên ban giám khảo.
Tương đối lạ. Vâng.
Một tập rất là lạ đấy ạ. Vâng.
Tác phẩm thì mới chỉ nhận được.
Một phiếu bình chọn.
Đến từ giám khảo Anh Tuấn ạ.
Vậy thì xin mời tác phẩm tiếp theo ạ.
Tác phẩm Xem Hội.
Của tác giả Đào Tiến Dũng.
Đến từ Lai Châu.
Cái bức chân dung trong lễ hội này.
Cũng khá hay.
Nhưng mà lại không giơ phiếu.
Có thể là có cơ hội cho giải thưởng cao hơn sau.
Tiếp theo xin được giới thiệu.
Tác phẩm Hội vật tay.
Của tác giả Đặng Thiện Trân.
Đến từ Hà Tĩnh.
Một phiếu bình chọn đầu tiên.
Đến từ giám khảo Anh Tuấn.
Thêm một phiếu bình chọn nữa.
Đến từ giám khảo Quang Trung ạ.
Tác phẩm Hội vật tay.
Của tác giả Đặng Thiện Trân.
Là đã đoạt được giải nhì.
Của cuộc thi ảnh Vẻ đẹp Việt Nam số này?
Thưa giám khảo Anh Tuấn.
Lý do nào mà ông giơ phiếu?
Bình chọn cho tác phẩm này thưa ông?
Cuộc thi này có cái lễ hội vật tay này.
Tôi nghĩ là đây là cái bức ảnh.
Cũng là khá mới so với những lần trước.
Ngoài cái.
Nội dung là mới ra.
Nhưng cái thứ hai nữa là cái về cái hình ảnh.
Thì tác giả chụp.
Tôi thấy là rất là tốt.
Với ống kính.
Tương đối rộng.
Cho nên cái bàn tay à, cái tay của cái.
Cái người đô vật kia.
Khiến cho người ta xem thấy.
Sự quyết liệt của giữa hai người.
Nhưng mà có lẽ là.
Cái nội dung chính thì có khi.
Nhiều người xem sẽ lại.
Rơi vào mấy những nhân vật.
Mà đang chăm chú đằng sau. Phụ.
Nhân vật ví dụ như có cái bà.
Nghiêng người để bà nhìn và xem.
Rồi có cái người.
Ông gần như chính giữa ảnh.
Thì cũng đang.
Chú tâm vào nhìn cái.
Hai người đang vật tay đấy.
Nói chung là cái bối cảnh.
Tôi nghĩ là.
Làm nổi bật cái chủ đề.
Vâng, xin cảm ơn giám khảo Anh Tuấn.
Có người cho rằng là nếu mà nhìn bức ảnh này.
Thì bức ảnh có mang.
Cái tiếng cười.
Vậy thì giám khảo Quang Trung.
Anh nghĩ như thế nào về ý kiến này thưa ông?
Cái bức ảnh này đấy thì ngoài cái mặt về cái.
Về nghệ thuật.
Anh Tuấn Anh đã nói rồi.
Thì chúng ta nhìn vào đây thì chúng ai ta cũng cảm thấy là.
Nó có những cái sự cố gắng của cái.
Của những người tham gia lễ hội này.
Tâm trạng của người ta.
Tôi nghĩ như thế đây là cũng là một cái thành công của tác giả.
Trong cái việc mà ghi nhận lại những cái cảm giác đó.
Rất là nhiều lời khen.
Dành cho tác phẩm Hội Vật Tay.
Của tác giả Đặng Thiện Trân.
Một lần nữa xin được chúc mừng.
Tác giả Đặng Thiện Trân đến từ Hà Tĩnh.
Với tác phẩm Hội Vật Tày.
Đã đạt được giải nhì của chương trình.
Thưa quý vị và các bạn, diễn ra.
Từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 3.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hội báo toàn quốc năm 2024 với chủ đề.
Báo chí Việt Nam tiên phong.
Đổi mới vì sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Và nhân dân đã nhận được.
Sự quan tâm rất lớn của những người.
Làm chuyên môn cũng như là đông đảo công chúng.
Đây là hoạt động giàu ý nghĩa.
Chính trị, xã hội, tạo không khí.
Thi đua giữa các cơ quan báo chí.
Và cả những người làm báo trên cả nước.
Góp phần nâng cao bản lĩnh.
Chính trị, trình độ chuyên môn.
Nghiệp vụ và đạo đức nghề nghiệp.
Trong khuôn khổ Hội báo toàn quốc.
Liên chi hội báo Nhân dân đã.
Phát động cuộc thi ảnh sáng tác ảnh nhanh.
Với chủ đề Những khoảnh khắc đẹp.
Của Hội báo toàn quốc 2024.
Với mong muốn nhận được những khoảnh khắc đẹp.
Của các nhà báo và công chúng.
Yêu nhiếp ảnh ghi lại những hoạt động.
Có ý nghĩa trong ngày hội lớn.
Của báo chí nước nhà.
Với chủ đề.
Báo chí Việt Nam tiên phong.
Đổi mới vì sự nghiệp cách mạng.
Của Đảng và nhân dân.
Hội báo toàn quốc 2024.
Là sự kiện tôn vinh thành tựu và sự phát triển mạnh mẽ.
Của báo chí Việt Nam.
Quảng bá sản phẩm báo chí.
Tăng cường giao lưu, gặp gỡ giữa người làm báo.
Và công chúng.
Trong khuôn khổ hội báo năm nay, Báo Nhân dân phát động cuộc thi ảnh.
Sáng tác nhanh với chủ đề.
Những khoảnh khắc đẹp tại Hội báo Toàn quốc 2000.
Đây là hoạt động thường niên.
Được báo Nhân dân tổ chức.
Khuyến khích những người yêu nhiếp ảnh.
Thể hiện niềm đam mê.
Thông qua việc sáng tác ảnh.
Bằng bất cứ thiết bị nào.
Kể cả điện thoại, iPad.
Nội dung các tác phẩm gửi về.
Phản ánh đa dạng các hoạt động.
Đặc biệt là những điểm mới.
Tại các gian trưng bày.
Trong khuôn khổ Hội báo toàn quốc năm nay. Cuộc thi năm nay là.
Trong một cái bối cảnh là giữa cái phố đi bộ như thế này.
Thì càng thêm.
Có nhiều cái hình ảnh đẹp.
Và tạo nên cái sự giao lưu, cái sự tương tác.
Giữa những người đến tham dự.
Giữa các nhà báo.
Giữa công chúng với cái hội báo.
Và đây cũng là một cái cơ hội.
Vừa để quảng bá cho báo Nhân Dân.
Mà vừa là quảng bá cho.
Cộng đồng báo chí nói chung.
Chính thức phát động từ 6 giờ ngày 14 tháng 3.
Đến 12 giờ ngày 15 tháng 3.
Cuộc thi sáng tác ảnh nhanh.
Những khoảnh khắc đẹp của Hội báo Toàn quốc 2022.
Đã thu hút đông đảo các nhà báo, người dân.
Tham gia sự kiện.
Và rất nhiều nhiếp ảnh gia nổi tiếng.
Sự tham gia hăng hái, tích cực của các nhiếp ảnh gia.
Là minh chứng rõ nét cho tính chất năng động.
Cập nhật của những người làm báo.
Và công chúng yêu nhiếp ảnh.
Tôi cảm nhận đây là một cái.
Rất hữu ích.
Mà tạo thêm một cái niềm vui.
Cho cái ngày hội báo toàn quốc.
Biết được cuộc thi của báo Nhân Dân.
Đây là cuộc thi.
Khá thú vị.
Hy vọng là đóng góp cái sở thích của mình.
Cái khả năng của mình vào cuộc thi.
Còn nếu mà đoạt giải được thì tốt.
Đây là năm ghi nhận số lượng tác giả.
Và tác phẩm tham dự lớn nhất từ trước cho đến nay.
Với gần 200 tác giả.
Và hơn 400 tác phẩm.
Do vậy, ngay sau khi kết thúc thời hạn nhận ảnh.
Ban giám khảo đã có những giờ làm việc.
Rất nghiêm túc và khẩn trương.
Để tìm ra các giải thưởng xứng đáng của cuộc thi.
Tôi đặc biệt ấn tượng.
Với cả cái số lượng tác giả tham gia.
Cuộc thi này.
Chúng ta có thể thấy một bức tranh toàn cảnh.
Của cái hội báo toàn quốc lần đầu tiên tổ chức ở thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng ta thấy các đồng chí lực lượng vũ trang.
Bộ đội, hải quân.
Thế rồi chúng ta thấy rất là nhiều người nước ngoài.
Đến với hội báo.
Trong có hơn một ngày.
Mà tôi cho rằng là tất cả những ảnh được giải.
Cũng như là cả các bộ ảnh gửi đến.
Nói chung là nó phản ánh được.
Đúng là cái hội báo.
Nó rất nhiều ý ảnh khác nhau lắm.
Ta nhìn ta biết ngay là cái cuộc này ở thành phố Hồ Chí Minh.
Rất sôi nổi, góc chụp khác nhau.
Mà trong khoảng thời gian như vậy tôi cho là rất chuyên nghiệp.
Kết quả chung cuộc.
Ba giải ba lần lượt thuộc về.
Các tác giả Khương An, Thành phố Hồ Chí Minh.
Với tác phẩm.
Làm thế nào để có tác phẩm báo chí hay?
Trần Thế Phong với tác phẩm.
Và Trần Hữu Minh với tác phẩm Bạn đọc.
Đồng giải nhì thuộc về.
Tác phẩm ảnh đơn ấn tượng với báo.
Tác giả Đỗ Tuấn Anh.
Và bộ ảnh Toàn cảnh Hội báo Toàn quốc 2024.

Đến từ Hà Nội.
Ngôi vị quán quân đã thuộc về tác giả.
Lê Hoàng Mến với bộ ảnh.
Những khoảnh khắc ấn tượng.
Ngày hội báo toàn quốc 2024.
Những nhân vật, câu chuyện, khoảnh khắc đẹp.
Đầy thuyết phục.
Đã khiến cho Hội báo Toàn quốc 2000.
Càng trở nên đong đầy cảm xúc.
Thưa quý vị và các bạn.
Quay trở lại nội dung chính của chương trình.
Sau khi đã có kết quả của giải nhì và giải ba.
Hiện nay chúng ta còn lại 8 tác phẩm.
Điều đó đồng nghĩa với cơ hội.
Trở thành quán quân.
Của cuộc thi sẽ chia đều cho các tác phẩm còn lại.
Với giải nhất của chương trình.
Chắc chắn là ban giám khảo.
Sẽ phải suy tính kỹ càng hơn nữa.
Vì với hạng mục này.
Thì mỗi thành viên ban giám khảo.
Chỉ có quyền giơ phiếu một lần duy nhất.
Và tác phẩm ảnh đó phải đạt đủ.
Phiếu bình chọn.
Thì mới có thể trở thành quán quân của chương trình.
Ngay sau đây chúng tôi xin đọc tên tác phẩm đầu tiên.
Lễ hội hoa gạo.
Xã Tam Sơn.
Của tác giả Đậu Thanh Bình đến từ Hà Tĩnh.
Tôi xin giới thiệu tác phẩm tiếp theo.
Tác phẩm Nô nước hội vật làng Vĩnh Khê.
Của tác giả Trần Đạt.
Đến từ Hải Phòng.
Xin mời tác phẩm tiếp theo ạ.
Tác phẩm Xòe Thái.
Của tác giả Trần Văn Sinh.
Đến từ Vĩnh Phúc ạ.
Với hạng mục giải nhất của cuộc thi.
Thì có vẻ như là các thành viên ban giám khảo.
Đang có những cái sự cân nhắc.
Rất là kỹ lưỡng.
Dành cho mỗi một tác phẩm được giới thiệu.
Và chưa có phiếu bình chọn nào.
Dành cho tác phẩm Xòe Thái.
Của tác giả Trần Văn Sinh.
Tôi xin được giới thiệu tác phẩm tiếp theo.
Tác phẩm Xem hội.
Của tác giả Đào Tiến Dũng.
Đến từ Lai Châu.
Xin mời tác phẩm tiếp theo ạ.
Là bộ ảnh Xuân về trên bản Giang Păng.
Của tác giả Nguyễn Xuân Tình.
Đến từ Yên Bái.

Rất tiếc là tác phẩm này.
Chưa có sự bình chọn nào ạ.
Tác phẩm tiếp theo ạ.
Bộ ảnh lễ hội Dinh Thầy Thím.
Của tác giả Nguyễn Văn.
Không có sự bình chọn nào.
Dành cho bộ ảnh lễ hội Dinh Thầy Thím.
Tôi xin được giới thiệu bộ ảnh tiếp theo.
Là bộ ảnh độc đáo.
Lễ rước lửa đêm giao thừa.
Ở La Xuyên của tác giả Phan Huy Thiệp.

đến từ thành phố hà nội
Phiếu bình chọn.
Số phiếu bình chọn tuyệt đối dành cho tác phẩm này ạ.
Thưa ông.
Tuấn, ông có thể cho khán giả biết.
Lý do ông lựa chọn bộ ảnh này là như thế nào không thưa ông?
Tôi nghĩ là đây là bộ ảnh phải.
So với cả các lễ hội đã từng gặp.
Cái thứ hai nữa là.
Cái lễ rước lửa.
Xin lửa vào cái đêm 30.
Tôi nghĩ là chắc là có lẽ chỉ có một số.
chỉ có hoạt động ở cái làng xã đấy
Chỉ có hoạt động ở cái làng xã đấy.
Và một vài những nhà nhiếp ảnh.
Mà nếu mà đam mê may ra mới biết được.
Chính vì thế cho nên là tôi nghĩ là.
Nó có thú vị và độc đáo ở cái chỗ đó.
Xử lý khi mà chụp bức ảnh này.
Cái bộ ảnh này khá tốt.
Với ống kính góc rộng.
Nhiều bức ảnh chụp làm cho cái hiệu quả.
Của hình ảnh.
Nó cũng làm nó tăng cái sự thuyết phục.
Với người xem.
Nhìn ở trong đó thì.
Nhiều cái bức ảnh mà.
Nó khiến cho người xem người ta cảm thấy ấm áp.
Vào một cái đêm giao thừa.
Mà cũng cầu mong cho một cái.
Sự bình an.
Cho mọi người dân ở trong làng.
Gia đình một.
Xin được cảm ơn giám khảo Anh Tuấn.
Theo như quan sát của tôi thì.
Khi mà công bố cái thời gian cho ban giám khảo bình chọn.
Về bức ảnh này thì tác giả Quang Trung.
Là người đầu tiên giơ phiếu bình chọn.
Cho bộ ảnh này đoạt được giải nhất.
Vậy thì không biết là anh có những cái cảm nhận như thế nào?
Khi mà giây phút đầu tiên.
Tiếp cận với bộ ảnh này ạ?
Chúng ta cần phải hiểu lễ hội đấy.
thì chúng ta mới biết được là
Cả cái quá trình của cái lễ hội đấy.
Nó sẽ tiến triển thế nào.
Rồi chọn những cái vị trí tốt nhất.
Rồi kể được những cái.
Cái khoảnh khắc mà nó thú vị nhất.
Thì ở đây thì tác giả đã kể một câu chuyện.
Rất là trọn vẹn.
Chúng ta không cần phải cần một cái lời bình nào đó.
Mà chúng ta vẫn hiểu được cái câu chuyện như thế.
Thì chính vì đây, ở đây ta thấy là đây là một cái sự.
gọi là nổi trội.
Hơn so với các tác phẩm khác.
Ở trong cái cuộc thi lần này.
Đó là cho chúng ta thấy cả một câu chuyện.
Và tác giả là người.
Tôi biết chắc chắn là như này là phải người rất hiểu biết.
Về cái lễ hội này thì mới làm được việc đó.
Vì chính vì thế cho nên là tôi cảm thấy là.
Tôi rất là thấy vui khi mà.
Bình chọn tác phẩm này.
Là được giải nhất ở trong cái cuộc thi lần này.
Vâng, xin cảm ơn.
Giám khảo Quang Trung.
Và thưa giám khảo Ngọc Thạch.
Thì ông có cái nhận xét nào khác với hai giám khảo không ạ? Vâng.
Gần như những.
Ưu điểm là.
Hai giám khảo nói ổn rồi đấy.
Tôi đoán nhưng mà chắc là chính xác.
Là tác giả.
Là người con ở vùng này thật.
Và thậm chí là còn về quê ăn Tết.
Bởi vì rất hiếm mà.
Một ông tác giả, một ông nghệ sĩ nào đấy mà.
Đêm 30 Tết mà được.
Xách máy đi như thế lắm ạ. Đấy, như.
Tôi rất hay đi.
Nhưng mà tôi đi như thế thì cũng nguy to.
Rất yêu vùng đất này.
Khi sự kiện chưa diễn ra thì anh ấy đã.
Đã biết được rồi, bởi vì anh nắm rất chắc rồi.
Bộ ảnh này cũng đồng ý với các anh giám khảo là.
Nó tương đối.
Và nó xứng đáng giải nhất trong cuộc thi này.
Ba thành viên ban giám khảo.
Ngay bây giờ chúng ta sẽ kết nối với.
Tác giả Phan Huy Thiệp để tìm hiểu thêm.
Về hoàn cảnh sáng tác cũng như là những câu chuyện.
Thú vị liên quan đến bức ảnh.
Dạ vâng ạ, xin hỏi có phải là tác giả Phan Huy Thiệp ạ?
À, đúng ạ.
Dạ vâng ạ, chúng tôi đang kết nối.
Từ chương trình Cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam của Truyền hình Nhân dân.
Và tác phẩm bộ ảnh.
Độc đáo lễ rước lửa đêm giao thừa.
Ở La Xuyên của Anh đã đoạt được giải nhất.
Vậy thì anh có thể chia sẻ cái hoàn cảnh.
Sáng tác cái bộ ảnh này của anh được không ạ?
À, được chị ạ. Thứ nhất là rất cảm ơn.

Quan tâm tới tác giả trong cái.
Vấn đề là nội dung của bộ ảnh.
Cái bộ ảnh.
Rực lửa của làng nghề gỗ La Xuyên.
Ở Ý Yên, Nam Định được tôi sáng tác.
Vào đúng đêm giao thừa vừa rồi.
Bản thân tôi là cái người.
Muốn nghiên cứu.
Về cái tín ngưỡng thờ lửa.
Trong các tộc người ở Việt Nam.
Đặc biệt là người Kinh.
Và tôi đã tìm cái thông tin.
Lễ rước lửa của làng nghề La Xuyên này.
Từ rất lâu.
Và đúng tối 30 vừa rồi.
Tôi đã xuống làng nghề La Xuyên.
Để thực hiện cái bộ ảnh.
Như đã gửi cho chương trình. Không phải.
Vậy không biết là anh có phải là một người con của La Xuyên không ạ? À.
Bản thân tôi.
Không phải là người con của La Xuyên.
Bản thân tôi là một người chơi ảnh rất bình thường.
Nhưng mà tôi là cái người mà đam mê về cái.
Tín ngưỡng và rất rất nhiều.
Những cái lễ hội độc đáo của Việt Nam.
Chứ không phải là người.
Ở Nam Định. Sớm để tìm những
Sau khi biết được bộ ảnh của mình đã đoạt được giải nhất của chương trình.
Không biết là anh có những cái cảm xúc nào.
Anh có thể chia sẻ với chương trình được không ạ?
Bản thân tôi thì.
Xúc động.
Và cảm thấy rằng là cái.
Câu chuyện bằng ảnh.
Về cái tục lệ lấy lửa của làng nghề La Xuyên.
Đã đạt được cái giải nhất.
Trong cuộc thi tháng của Truyền hình Nhân dân.
Bản thân tôi.
Cảm thấy rất vui.
Và cũng nghĩ rằng là.
Cũng làm được.
Cái việc là đưa cái hình ảnh của cái.
Nghi lễ đó.
Bằng hình ảnh đó đến với.
Những người mà xem ảnh.
Trên cái trang Vẻ đẹp của truyền hình nhân dân.
Dạ vâng ạ, xin cảm ơn tác giả Phan Huy Thiệp ạ.
Như vậy, 7 tác phẩm còn lại sẽ được trao giải khuyến khích của cuộc thi.
Sau đây chúng tôi xin đọc tên.
Về trên bản Giàng Pằng của tác giả Nguyễn Xuân Tình đến từ Yên Bái.
Bộ ảnh Lễ hội Dinh Thầy Thím của tác giả Nguyễn Văn Anh đến từ Bình Thuận.
Và cuối cùng là bộ ảnh lễ kết giới xây ma của tác giả Đinh Công Tâm đến từ Sóc Trăng.
Xin cảm ơn các thành viên ban giám khảo đã nhiệt tình tham gia cuộc thi.
Chính điều này đã làm nên sự thành công của chương trình.
Sau đây, thay mặt ban tổ chức, tôi xin phép được công bố chủ đề của cuộc thi Vẻ đẹp Việt Nam tháng 4 năm 2024.
Đó là Những khoảnh khắc cuộc sống.
Ngay từ bây giờ, quý vị và các bạn có thể gửi tác phẩm dự thi về cho chúng tôi.
Tại địa chỉ vẻđẹpvnnd@gmail.com.
Thời hạn nhận ảnh sẽ là trước 24 h ngày 21 tháng 4 năm 2024.
Quý vị và các bạn cũng có thể truy cập vào fanpage của chương trình.
Gạch chéo vẻ đẹp Việt Nam ND.
Để tìm hiểu về thể lệ cũng như là thông tin của cuộc thi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.